Tại Hà Giang, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang.
Từ đêm 23 đến sáng 24 tháng 6, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra mưa to diện rộng.
Mưa lớn đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản của nhân dân.
Tại xã Lũng Tám, huyện Quản Bạ, mưa lớn đã làm sập nhà dân khiến hai người chết.
Tại các huyện Quang Bình, Quản Bạ, thành phố Hà Giang, mưa lớn đã làm 25 nhà dân bị sập.
Nước lũ cuốn trôi hoàn toàn, gần 500 nhà bị ngập úng, trong đó có nhiều nhà phải di rời khẩn cấp.
Hàng chục công trình thủy lợi, điểm trường, nhà trụ sở thôn bị sạt lở hư hỏng.
Tuyến quốc lộ 4C nối từ thành phố Hà Giang lên 4 huyện thuộc công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Bị đất đá sạt lở, nhiều đoạn gây tình trạng ách tắc giao thông cục bộ.
Về nông nghiệp có hơn 50 hectare hoa màu bị ngập úng, ảnh hưởng đến năng suất sản lượng.
Ước thiệt hại gần 10 tỷ đồng.
Các huyện thành phố đã huy động các lực lượng công an, bộ đội, dân quân đến các điểm xảy ra thiên tai.
Để giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, đồng thời cử cán bộ đến các hộ dân rà soát, kiểm đếm thiệt hại để hỗ trợ kịp thời.